Bộ Quốc phòng đã tổ chức họp báo quý 2 năm 2018 để giới thiệu định hướng tuyên truyền về Luật Quốc phòng sửa đổi năm hai nghìn.
Thông báo những kết quả tiêu biểu của Cảnh sát biển Việt Nam trên mặt trận đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và mô hình dân vận, cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Tại kỳ họp thứ 5, Luật Quốc phòng sửa đổi đã được Quốc hội thông qua với 15 điểm mới.
Về định hướng tuyên truyền luật quốc phòng rộng rãi trong toàn dân thời gian.
Tới, Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo các cơ quan thuộc bộ phối hợp với các đài báo thông tấn.
Để tập trung vào các nội dung trọng điểm của luật.
Trong đó có vấn đề bình đẳng giới, và Bộ Quốc phòng cũng đang xây dựng kế hoạch tập huấn về nội dung này.
Liên quan đến tình hình buôn lậu, gian lận thương mại trên biển hiện đang diễn biến phức tạp.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển cho biết đây là mặt trận khó khăn, nhiều cam go.
Thời gian qua, với tinh thần quyết liệt, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ nhiều vụ buôn lậu xăng, dầu trên biển, bảo đảm sự bình yên trên tuyến biển.
Cũng như bảo vệ chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Thời gian tới, Bộ quyết tâm đẩy mạnh hiệu quả mô hình cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Nhằm xây dựng vững chắc thế trận lòng dân trên biển, tăng cường tình đoàn kết quân dân.
Động viên ngư dân vươn khơi bám biển.